Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thành lập 5 đoàn công tác kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như công tác vệ sinh trường lớp đối với các trường trung học phổ thông, cao đẳng, đại học trên địa bàn tỉnh sau ngày đầu tiên đi học lại.
Theo ghi nhận của phóng viên, công tác phòng chống dịch COVID-19 được các nhà trường triển khai nghiêm túc.
Sẵn sàng nhiều phương án bảo đảm sức khỏe cho học sinh trong ngày đầu tiên học sinh đi học trở lại.
Nhiều trường đã bố trí nước rửa tay sát khuẩn, khẩu trang, khăn giấy ngay tại các lớp học và những vị trí giáo viên, học sinh dễ quan sát. Hầu hết mọi người đều đeo khẩu trang vào lớp và khi mà ho thì hay là hắt xì thì tránh chỗ khác để bớt tiếp xúc với tất cả mọi người. Thì sau một khoảng thời gian nghỉ học thì em khá là nhớ trường, thầy cô và bạn bè. Học sinh đi học trở lại.
Trong văn bản đó chúng tôi có yêu cầu các trường cái tiết đầu tiên của cái ngày đi học này là không chào cờ tập trung.
Mà cho các em là sinh hoạt tại lớp, trong đó sẽ có cái khai báo y tế.
Khai báo y tế đó là chúng tôi có những cái thông tin liên quan đến các cái việc đi lại của học sinh.
Các mối quan hệ của gia đình học sinh với người thân mà có liên quan đến các vùng dịch.
Hoặc là người ở tỉnh ngoài vào, hoặc là người từ.
Nước ngoài vào thì chúng tôi đang cập nhật cho đến chiều hôm nay.
Chúng tôi sẽ có những cái thống kê chính thức đối tượng học sinh đi học lại ngày hôm nay trong cái lịch sử khai báo y tế.
Theo báo cáo nhanh của Sở Giáo dục Đào tạo, trong ngày mùng 2, mùng 3.
Đã có hơn 29 học sinh đi học trở lại, chiếm tỷ lệ gần 96.
Qua kiểm tra, đoàn ghi nhận nỗ lực của các nhà trường trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đại diện các đoàn công tác tiếp tục yêu cầu.
Các trường đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo dõi giám sát chặt chẽ tình hình sức khỏe của học sinh.
Bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.